Lực lượng chức năng tỉnh Kiên Giang vừa bắt quả tang một quán nhậu, một cơ sở mua bán và 5 hộ gia đình.
Tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang có hành vi mua bán, cất giữ, nuôi nhốt động vật rừng hoang dã trái phép.
Tang vật thu được gồm 80 cá thể kỳ đà vân, 7 cá thể rùa, 4 cá thể rắn hổ mang chúa, 4 cá thể cu ly đã bị ngâm rượu.
Và 25 cá thể động vật rừng thuộc nhóm động vật quý hiếm được nhà nước quy định ưu tiên bảo vệ.
Như khỉ đuôi dài, hồng hoàng, cầy hương và kỳ đà vân.
Các đối tượng bị kiểm tra đều không cung cấp được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của các loài động vật trên.
Cũng như không có giấy đăng ký trại gây nuôi sinh sản, sinh trưởng theo đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng sau đó đã thả toàn bộ số động vật hoang dã trên về rừng, đồng thời xử phạt các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.